hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trú tại tổ dân phố 3, thị trấn Hùng Quốc, huyện Trà Lĩnh. Quá trình kiểm tra, Dầu không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc, chưa qua kiểm dịch an toàn của thú y. Chi cục Hải quan cửa khẩu Trà Lĩnh đã lập biên bản tịch thu toàn bộ số hàng, bàn giao cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy số vịt trên theo đúng quy định.